cùng quan điểm này phó giáo sư tiến sĩ trần đắc phu cố vấn cao cấp trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng cài báo
Tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng cảnh báo, bất cứ hoạt động buôn bán, đi lại, tiếp xúc nào, nếu không chấp hành nghiêm chỉnh các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Đều có thể dẫn đến nguy cơ lây nhiễm thành ổ dịch tại cộng đồng.
Ông Nguyễn Đắc Phu cho biết.
Hiện nay, chúng ta không thể biết ai bị bệnh hay là không bị bệnh, ai đang mang mầm bệnh covid mười chín.
Bởi có những ca covid mười chín không có triệu chứng nên nguy cơ có thể đến với bất cứ ai.
Do đó, ý thức của người dân rất quan trọng.
Nếu không tuân thủ nghiêm ngặt các quy định phòng dịch thì chỉ một ca bệnh cũng có thể lây lan thành các ổ dịch lớn.
Nếu không phát hiện sớm, khoanh vùng, dập dịch kịp thời.
Theo Phó Giáo sư Trần Đắc Phu, các ca nhiễm cộng đồng đã có xu hướng giảm.
Tuy vậy, nguy cơ dịch vẫn diễn biến phức tạp, vẫn rất cao và khó lường.
Thời gian giãn cách xã hội vừa qua cũng chưa thể khẳng định được rằng các ca lây nhiễm cộng đồng không còn nữa.
Cuộc sống quay trở về trạng thái bình thường mới, nhưng nguy cơ nhiễm dịch vẫn hiện hữu.
Nên người dân phải tự giác và nâng cao ý thức trong mọi hoạt động và thực hiện tốt biện pháp 5K.
Như đeo khẩu trang, khử khuẩn, không tụ tập, giữ khoảng cách, khai báo y tế.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu khuyến cáo, đặc biệt khi có ho, sốt thì phải đi xét nghiệm ngay.
Để đảm bảo việc phát hiện kịp thời, không để lây nhiễm ra cộng đồng.
Những người đi từ vùng dịch về phải thực hiện nghiêm yêu cầu của Bộ Y tế.
Cần cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Trong một diễn biến mới liên quan đến một ổ dịch COVID-19 chưa rõ nguồn lây.
Lực lượng y tế thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ghi nhận một chùm ca COVID-19 phức tạp.
Tại chợ đầu mối Tân Hòa, với nhiều trường hợp nhiễm COVID là người dân chuyên buôn bán.
làm việc tại chợ đầu mối này.
Sáng 18 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vừa ghi nhận một ổ dịch trong cộng đồng.
Tại chợ đầu mối Tân Hòa, phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Với 12 trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp này cư trú tại các phường Thành Nhất 7 người, Tân Lợi 2, Tân Hòa 1 và Thành Công 1.
Theo CDC Đắk Lắk, trước đó vào ngày 17 tháng 10, anh PMT, 48 tuổi.
Trú tại đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, thành phố Buôn Ma Thuột, nhân viên bốc vác tại chợ đầu mối Tân Hòa.
Đến trung tâm y tế phường Tân Hòa làm xét nghiệm, test nhanh kháng nguyên.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Sau đó đã khẳng định bệnh nhân này dương tính với COVID-19.
Ngay sau khi ghi nhận trường hợp trên, CDC Đắk Lắk phối hợp cùng Trung tâm Y tế phường Tân Hòa.
Tiến hành truy vết, lấy mẫu xét nghiệm cho những trường hợp tiếp xúc gần với ca bệnh.
Đến 2 giờ ngày 18 tháng 10, tại ổ dịch này đã ghi nhận thêm 11 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 6 trường hợp là người nhà của ca bệnh và 5 trường hợp là tiểu thương tại chợ đầu mối.
Bác sĩ Chu Thị Liễu, Phó trưởng trạm y tế phường Tân Hòa cho biết.
Tính đến 7 giờ sáng ngày 18 tháng 10, lực lượng y tế đã tiến hành lấy mẫu, xét nghiệm test nhanh.
Cho hơn 500 tiểu thương tại chợ đầu mối và sẽ tiếp tục triển khai lấy mẫu, test nhanh.
Cho hơn 200 tiểu thương còn lại trong sáng nay.
Ông Hà Trung Chiến, trưởng ban quản lý chợ đầu mối Tân Hòa cho biết.
Chợ đầu mối Tân Hòa là địa điểm cung cấp các nhu yếu phẩm trên địa bàn toàn tỉnh.
Nên số lượng tiểu thương người dân đến mua bán rất đông.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại chợ.
Ban quản lý chợ tiến hành triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định, đảm bảo an toàn cho các tiểu thương để chợ tiếp tục hoạt động.
Không làm đứt gãy việc cung ứng hàng hóa.
Ông Chiến thông tin.
Cũng vì đây là chợ đầu mối nên trung tâm y tế thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện chưa xác định được nguồn lây nhiễm.
Buộc các cơ quan chức năng phải tiến hành xét nghiệm và truy vết trên diện rộng.
Tình hình dịch bệnh tại Đắk Lắk sẽ còn diễn biến phức tạp.
Sau sự việc tại chợ đầu mối Tân Hòa.
Vốn là nơi người dân thường xuyên qua lại và di chuyển phân tán đi nhiều nơi.
Trước đó vào cuối tháng 8 và đầu tháng 10 năm nay.
Đắk Lắc đã liên tục phải khoanh vùng cách ly một số địa bàn.
Do phát hiện nhiều ca nhiễm không rõ nguồn lây.
Cũng trong đợt dịch lần thứ tư này.
Tỉnh Đắk Lắk đã liên tiếp ghi nhận nhiều ổ dịch trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Vào ngày 22 tháng 8.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đắk Lắc cho biết.
Trên địa bàn hai buôn Rao và Cơ Tân Run.
Ở xã Cư Né, huyện Crong Búc.
Ghi nhận một ổ dịch với 60 trường hợp mắc covid mười chín.
Và ghi nhận thêm hơn 30 trường hợp dương tính sau khi xét nghiệm diện rộng.
Kế đến vào ngày 1 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Buôn Ma Thuột.
Đắk Lắc cho biết.
Đã ban hành quyết định về việc thiết lập cách ly y tế vùng có dịch.
Để phòng chống dịch covid mười chín tại xã Ea Cao.
Với 1.160 hộ, gồm 5.781 nhân khẩu.
Lực lượng y tế đã xét nghiệm hơn 3.500 người dân xã này.
Xác nhận mười tám trường hợp mắc covid mười chín.
Tiếp đó vào ngày 12 tháng 10.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 15 trường hợp mắc COVID-19.
Liên quan đến một ổ dịch ngoài cộng đồng.
Tại Buôn Dua, xã Đua Cà Ma, huyện Krông Anna.
Trước.
Xác định nguồn lây.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đắk Lắk đã phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Krông Ana.
Khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm cho hàng nghìn người dân tại địa phương.
Hiện tại, nguyên nhân khiến Đắk Lắk liên tiếp phát sinh các ổ dịch vẫn chưa được công bố.
Nhưng việc tỉnh này đón lượng lớn người dân từ vùng dịch trở về.
Có thể xem là một trong những nguyên nhân làm tăng tốc độ lây nhiễm.
Từ ngày hai đến ngày bảy tháng mười.
Tỉnh Đắk Lắc có khoảng 17.000 công dân trở về từ các tỉnh phía Nam.
Chính quyền các địa phương đã triển khai đồng loạt các hoạt động tiếp nhận công dân.
Bố trí cách ly và hỗ trợ an sinh nhằm thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch covid mười chín bùng phát trong cộng đồng.
Vừa đảm bảo an sinh cho người dân về quê trong thời điểm khó khăn của dịch bệnh.
Tuy nhiên, đây là khoảng thời gian cơn bão số 7 và số 8 đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.
Trong đó có Đắk Lắk, khiến cơ quan chức năng của tỉnh gặp rất nhiều khó khăn trong việc ứng phó.
Cũng liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Đắk Lắk.
Một phương tiện xuất phát từ bến xe ngã tư ga tp hcm đã đón khách dọc đường.
Trong số đó, có 3 khách phát hiện mắc COVID-19 thông qua xét nghiệm nhanh.
Xe khách vi phạm là nhà xe Thuận Hiếu thuộc công ty trách nhiệm hạn vận tải Thịnh An.
Đơn vị vận tải tỉnh Đắk Lắk do hai lái xe VDD và PNV điều khiển.
Theo tường trình của công ty Thịnh An, xe khách xuất bến tại bến xe ngã tư ga.
Trên xe có 4 người, gồm hai tài xế và hành khách.
Trong suốt quá trình từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về đến chốt kiểm soát Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Lái xe đã đón thêm 18 hành khách.
Khi đến chốt kiểm soát Hà Phú, toàn bộ hành khách được lực lượng y tế giả soát.
Lấy mẫu xét nghiệm, kết quả có 3 hành khách thuộc một gia đình mắc covid mười chín.
Theo lời của tài xế, ba hành khách này được đón dọc đường tại Mỹ Phước 1, quốc lộ 13, tỉnh Bình Dương.
Và có giấy xác nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 ngày 14 tháng 10, còn thời hạn.
Trong số này, có một người được tiêm một mũi, hai người còn lại chưa đủ 18 tuổi để tiêm phòng.
Sự việc trên khiến Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đề nghị tạm dừng hoạt động vận tải hành khách.
Tuyến cố định tp hcm, Đắk Lắc và ngược lại vì nhận thấy không đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Sau sự việc, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã yêu cầu Công an thành phố, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức.
Và các quận, huyện tăng cường giám sát, kiểm tra và xử lý các trường hợp vi phạm đón trả khách dọc đường.
Trên địa bàn thành phố, đồng thời yêu cầu các đơn vị vận tải không được đón trả khách dọc đường.
Kể cả các điểm dừng, đón trả khách được công bố trong thời gian thí điểm hoạt động vận tải hành khách.
Từ 13 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10.
Cũng trong ngày hôm nay, 18 tháng 10, tỉnh giáp danh Đắk Lắk là Gia Lai.
Đã ghi nhận thêm 33 người dương tính SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai cho biết, từ 7 giờ ngày 17 tháng 10 đến 7 giờ ngày 18 tháng 10.
Ngành y tế lấy mẫu xét nghiệm cho 5.571 người và ghi nhận.
ba mươi ba trường hợp dương tính với sát covid mười chín
Ngoài ra, 61 mẫu nghi ngờ đang được xét nghiệm lại.
Trong số này, 5 trường hợp trước đó là F1 của ca covid mười chín.
Có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Tại phòng khám đa khoa Bình An, thành phố Pleiku.
Bảy trường hợp từ vùng dịch trở về địa phương.
Và một trường hợp test nhanh dương tính tại bệnh viện Cao su Chư Sê.
Tính từ ngày 26 tháng 4 đến 7 giờ ngày 18 tháng 10.
Tỉnh Gia Lai ghi nhận 1.013 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 5 ca qua đời, 647 trường hợp đang được điều trị.
Đứng trước tình hình này, hai tỉnh Đắk Lắk và Gia Lai.
Cần phối hợp chặt chẽ, tránh để người dân hai địa phương đi vào các vùng dịch.
Với diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Tất cả chúng ta cần phải có ý thức trong việc thực hiện 5K.
Không nên quá lo lắng khi xuất hiện ca bệnh trong cộng đồng.
Đồng thời cũng không chủ quan, lơ là trong việc phòng chống dịch bệnh.
Thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.